cả nước đã có tám mươi chín nhà máy điện gió và mặt trời với tổng công suất đạt bốn năm trăm bốn mươi ba tám mw chiếm tám ba tổng công suất của hệ thống điện quốc gia
Và đúng vậy là cái số dự án mà đã nộp và một số cũng đã kịp hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
Không chỉ các dự án lớn, việc khuyến khích các dự án điện mặt trời áp mái cũng đã được triển khai tại các địa phương của cả nước.
Điều đó được chứng minh bằng hàng loạt các dự án điện mặt trời áp mái hộ gia đình được lắp đặt tại các địa phương trên cả nước.
Hiện nay thì người dân đã có rất là nhiều thông tin về cái điện mặt trời áp mái và họ cũng quan tâm tìm hiểu rất nhiều.
Như chúng tôi có một cái website để tương tác với cả các khách hàng cũng như là qua hotline.
Thì thường xuyên là nhận được những cái cuộc gọi hoặc là những cái kết nối của khách hàng để tìm hiểu, hỏi về thông tin.
Và cái lượng khách hàng tìm hiểu về thông tin so với trước đây là đã tăng.
Với sự tăng trưởng như vậy, điều mà nhiều người dân hiện nay đang lo lắng đó chính là sau 15-20 năm nữa.
Khi các tấm pin năng lượng mặt trời hết hạn sử dụng thì việc xử lý các tấm pin này như thế nào?
Bởi để tái chế thích hợp các tấm pin mặt trời, yêu cầu các vật liệu khác nhau này phải được tách ra và thu hồi với tỷ lệ cao.
Các vật liệu sau đó có thể được tái sử dụng để sản xuất các tấm mới hoặc các ứng dụng công nghiệp khác.
Các tế bào silicon thường có thể phục hồi để được sử dụng một lần nữa.
Điều này là quan trọng bởi vì việc tạo các tế bào silicon mới là một quá trình tốn nhiều năng lượng.
Hiện tại thì cái việc mà xử lý ô nhiễm môi trường thì cũng đã có nhiều cái nghiên cứu để có thể xử lý.
Các nghiên cứu này không chỉ có ở Việt Nam mà các nghiên cứu này đã đi trước ở các nước trên thế giới.
Ví dụ như Hàn Quốc hoặc là Đức và một số các nước khác đã có những cái công nghệ để xử lý.
Môi trường, cái ô nhiễm môi trường sau khi mà các cái tấm pin hoặc là các cái nguồn năng lượng.
Tái tạo do các cái vật liệu này hết hạn sử dụng thì họ cũng đã có những cái phương án để xử lý.
Các cái doanh nghiệp Việt Nam và các cái viện nghiên cứu thì cũng đã có những cái đề xuất, những cái để tập trung nghiên cứu và xử lý cái rác thải này.
Hiện nay theo tôi biết thì là rất nhiều những cái cơ quan nghiên cứu cũng như các cái nhà nghiên cứu.
Họ đang nghiên cứu công nghệ để mà tái chế các cái chất thải của các cái thiết bị điện tử.
Trong đó có cái pin mặt trời. Và tôi nghĩ rằng là nếu mà ví dụ sau đâu khoảng 15 20 năm sau.
Thì lúc bây giờ cái trình độ công nghệ nó cũng sẽ là phát triển và nó đảm bảo là có thể xử lý được những cái chất thải của pin mặt trời.
Việc chế tạo những tấm pin mới từ nguyên vật liệu tái chế.
Chỉ duy trì độ tin cậy của ngành công nghiệp xanh mà còn giảm chi phí sử dụng năng lượng mặt trời một cách đáng kể.
Tái chế tấm năng lượng mặt trời không phải là nhiệm vụ dễ dàng.
Bởi các tấm pin mặt trời được lắp ráp từ nhiều vật liệu khác nhau.
Bao gồm kính, gồm mặt trước của hầu hết các tấm pin, khung nhôm, vật liệu tổng hợp.
Được sử dụng để đóng gói và niêm phong các tế bào silicon.
Tế bào năng lượng mặt trời silicon, các kim loại như chì, đồng, gallium và cadmium.
Cái việc xử lý các cái chất thải sau cái thời gian sử dụng của các cái tấm pin mặt trời.
Nó cũng gần giống như là các cái thiết bị điện tử mà đã hết hạn sử dụng.
Tức là nếu mà mình không xử lý không tốt thì nó có thể là những cái chất mà đã dùng để sản xuất những cái linh kiện điện tử ấy.
Nó có thể gây cái tác dụng xấu đến môi trường.
Đó không chỉ là mối quan tâm của các cấp chính quyền.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp tham gia trong lĩnh vực năng lượng tái tạo này.
Cũng đang quan tâm làm thế nào để trong tương lai xử lý những tấm pin hết hạn hiệu quả.
Cũng khẳng định với cái góc độ chuyên môn.
Tất cả những cái mà thiết bị mà để cấu thành cho cái điện mặt trời đều có thể tái chế.
Vấn đề còn lại là vấn đề thứ hai, vấn đề còn lại là mình phải tổ chức là thu gom, tái chế nó như thế nào.
Hiện nay thì tôi cũng hiểu được.
Do mình đang là khuyến khích người dân là tham gia vào cái điện mặt trời.
Mà cái vấn đề tái chế thì nó cũng chưa có thành luật.
Mọi người cũng đang chờ một cái điều luật mà nó rõ ràng hơn để mình sẽ xử lý cái này.
Cái công nghệ xử lý những cái tấm pin đã có trên thế giới.
Vì một cái tuổi thọ của một tấm pin là từ 25 tới 30 năm.
Và Solar BK cũng đã có định hướng trong quá trình phát triển xây dựng cái nhà máy tổ hợp sản xuất.
Thì cũng có cái tổ.
Hợp để tái chế xử lý các cái tấm pin năng lượng mặt trời.
Và tuy nhiên hiện tại thì do cái lượng pin mà cần phải tái chế của Solar BK chưa lớn.
Và thậm chí là có thể là rất ít.
Cho nên là sắp tới trong thời gian tương lai thì chúng tôi mới đầu tư hoàn toàn vào cái vấn đề là tái chế các cái tấm pin năng lượng mặt trời.
Phát triển năng lượng tái tạo không chỉ ở Việt Nam.
Mà các nước trên thế giới cũng đã thực hiện cách chúng ta hơn chục năm về trước.
Chính vì vậy, việc yêu cầu về các quy định để xử lý pin mặt trời.
Cũng đã được đưa ra.
chẳng hạn từ năm hai nghìn mười hai
Tất cả quốc gia thành viên Liên minh châu Âu.
Đã đưa quy định xử lý pin mặt trời vào luật.
Với tên gọi chương trình tuân thủ sản xuất.
Trong đó, việc tái chế phải bảo đảm sử dụng công nghệ cho phép loại bỏ chì kim loại.
Hoặc hàn trì.
Loại bỏ các chất độc hại trong lớp bán dẫn.
Tại Mỹ, tuy không đưa vào luật.
Nhưng các bang đều khởi động quá trình xây dựng quy định tái chế các tấm pin mặt trời khi kết thúc vòng đời.
Chiến lược phát triển điện mặt trời nhằm hỗ trợ.
Bổ sung cho các nguồn điện khác trong giai đoạn thiếu hụt là đặc biệt cần thiết.
Điện mặt trời cũng là nguồn điện sạch trong nhiều năm.
Bởi không phát thải như nhiệt điện.
Không gây mất rừng.
Ảnh hưởng dòng chảy như thủy điện.
Vậy nên, để phát triển bền vững trong thời gian tới.
Cơ quan quản lý và nhà đầu tư.
Cần có giải pháp xử lý các tấm pin năng lượng mặt trời sau khi hết tuổi thọ.
Nếu không được xử lý kịp thời.
Chất thải từ các tấm pin này sẽ tác động nghiêm trọng đến môi trường sống.
Ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.